Một ngày trước trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất diễn ra trên sân Mỹ Đình.
Huấn luyện viên trưởng và đại diện hai đội đã có buổi họp trao đổi thông tin với báo chí tại Hà Nội.
Tại bảng G vòng loại World Cup 2022, UAE hiện đang xếp dưới Việt Nam và Thái Lan.
Họ có được 6 điểm sau 3 trận đấu.
Đó là một thành tích có thể nói là thất vọng đối với một đội tuyển được kỳ vọng cao như UAE.
Trận thua trước Thái Lan là một đòn giáng mạnh vào tham vọng của huấn luyện viên Bert Van Marwijk và các cộng sự.
Vì thế ở trận đấu vào ngày mai, chắc chắn UAE sẽ khiến Việt Nam trải qua 90 phút vô cùng vất vả trên sân Mỹ Đình.
Chúng tôi đã có nhiều sự chuẩn bị tại Thái Lan.
Chúng tôi thấy đội tuyển Việt Nam chơi khá đa dạng.
Và đội ngũ ban huấn luyện của chúng tôi đã phân tích kỹ lối chơi của các bạn.
Chúng tôi sẽ có cách chơi riêng của chúng tôi.
Trận đấu ngày mai sẽ rất thú vị.
Về phía đội tuyển Việt Nam.
Huấn luyện viên Park Hang Seo đánh giá cao đội tuyển UAE và cho biết tinh thần toàn đội Việt Nam đang rất tốt.
Về chấn thương của Hùng Dũng cũng không có gì đáng ngại.
Và cầu thủ này có thể ra sân trong trận đấu ngày mai.
Bầu không khí cũng như tinh thần của toàn đội đều tích cực.
Sức khỏe, tâm lý cũng tốt.
Công Phượng và Văn Hậu mới trở về cách đây 2 hôm.
Tôi sẽ kiểm tra phong độ và cảm giác bóng, phong độ của hai cầu thủ trong buổi tập cuối cùng, rồi đưa ra quyết định.